Công tác khắc phục hậu quả mưa lũ tại miền Trung đang được gấp rút triển khai.
Cùng với việc cứu trợ cho người dân vùng lũ thì công tác vệ sinh môi trường cũng như là phòng chống dịch bệnh sau mưa lũ cũng đang được các địa phương tích cực thực hiện.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, đến sáng ngày 19 tháng 10, mưa lũ tại miền Trung đã khiến 34 người chết.
Trong đó, Nghệ An 5 người, Hà Tĩnh 6 người, Quảng Bình 21 người, Thừa Thiên Huế có 2 người chết, 1 người mất tích, 30 người bị thương.
Thiệt hại về tài sản, mưa lũ đã làm sập 39 nhà, tốc mái và hư hỏng 1.015 nhà.
Điều đáng lưu ý là mặc dù đã hết mưa và nước đang rút dần, nhưng số người chết do mưa lũ tại miền Trung lại tăng lên.
Do vậy, người dân cần hết sức chú ý khi di chuyển tại các vùng nước chưa rút hết, bởi sau gần một tuần bị ngập, nhiều công trình nhà cửa đều bị hư hỏng, rất dễ xảy ra sự cố.
Hiện nay, công tác cứu hộ cứu nạn, hỗ trợ giúp đỡ người dân vùng thiệt hại đang được các lực lượng quân đội phối hợp với các lực lượng chức năng.
Các tổ chức chính trị xã hội tích cực triển khai nhằm giúp bà con vùng lũ sớm ổn định cuộc sống.
Tại những vùng nước rút, công tác vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh đang được tập trung triển khai.